Khi có mặt tại khu vực, thấy nhóm thanh niên khoảng 6 người đi trên ô tô trắng đang lao vào đánh một thanh niên điều khiển ô tô đỏ.
Tổ công tác đã chủ động đưa người thanh niên trên xe vào xe chuyên dụng và tiến hành can ngăn đám thanh niên hung hãn.
Đồng thời lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát 113 công an quận Hoàng Mai cũng đã có mặt để kịp xử lý vụ việc.
Như vậy hoàn toàn là không có tình huống nổ súng như thông tin trên mạng xã hội đã đưa.
Một thông tin từ Hà Tĩnh, nhằm điều tra và làm rõ nghi vấn.
Vào chiều qua, Công an huyện Can Lộc đã ra quyết định bắt khẩn cấp Đào Thị Danh, trú tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo chính quyền địa phương, vào sáng ngày 29 tháng 7, chị Thân Thị Giá đưa con trai là cháu Lương Khắc Thành đến nhà cha ruột ở thôn Ban Lộc, xã Quang Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh nhờ trông giữ.
Khoảng 9 giờ cùng ngày, có người phụ nữ quen biết đến nhà chơi.
Ít phút sau, người phụ nữ này đã bế cháu Thành đến nhà một người cùng thôn Ban Lộc.
Lúc về nhà không thấy con trai đâu, chị Giá đã chi hô và cùng người dân đổ đi tìm.
Đến 10 giờ cùng ngày, người dân phát hiện người phụ nữ lạ mặt cùng cháu Thành tại nhà người khác, nghi ngờ bắt cóc trẻ em.
Hàng trăm người dân đã bao vây không cho người phụ nữ lạ mặt rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, cơ quan công an đã huy động lực lượng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự và xác định người phụ nữ nghi bắt cóc trẻ em tên Đào Thị Danh.
Đến 16 h 45 phút cùng ngày, Công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh ra lệnh bắt khẩn cấp Đào Thị Danh để phục vụ cho công tác điều tra.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết đang tiếp tục điều tra đối tượng Nguyễn Minh Quyết sinh năm 1987.
Trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, là thủ phạm gây ra nhiều vụ trộm phụ kiện đường sắt.
Trước đó vào ngày 25 tháng 7 tại km 517 750 thuộc địa phận thôn 6 xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Minh Quyết đang lấy trộm 13 bộ phụ kiện đường sắt.
Quá trình đấu tranh khai thác, Quyết khai nhận từ đầu năm 2017 đến nay đã thực hiện 6 vụ trộm phụ kiện đường sắt.
Với thủ đoạn là đi dọc các đoạn đường sắt, chọn nơi vắng người, đối tượng tháo các phụ kiện đường sắt.
Sau đó mang đi bán lấy tiền. Hành vi của đối tượng không chỉ gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Mà còn gây nguy hiểm cho các chuyến tàu khi lưu thông qua những đoạn đường này.
Được biết, Quyết là công nhân duy tu đường sắt Đồng Hới thuộc công ty cổ phần đường sắt Quảng Bình.
Thưa quý vị, có lẽ chưa khi nào tội phạm sử dụng mạng Internet để thực hiện hành vi phạm tội lại nhiều như hiện nay.
Cùng với sự phát triển vượt bậc của khoa học công nghệ thì các thủ đoạn của loại tội phạm này lại càng đa dạng và tinh vi hơn.
Thâm nhập vào đời sống dân sinh để lừa đảo dưới mọi hình thức chiêu trò mánh khóe trên tất cả bình diện.
Và chính vì vậy, lực lượng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã khuyến cáo tới người dân.
Cần hết sức cảnh giác trước những chiêu trò mới của tội phạm.
Và mới đây tại Quảng Trị cũng đã xuất hiện đối tượng thực hiện hành vi sử dụng mạng Internet.
Để chiếm đoạt tài sản hết sức tinh vi và liều lĩnh.
Đó là đối tượng Phan Trung sinh năm 1999, trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ về hành vi trên.
Theo tài liệu điều tra cho thấy, Phan Trung thường xuyên đến các quán internet.
Tại số 78 Ngô Quyền và 31B Ngô Quyền, phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Để truy cập mạng internet và thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 2 năm 2017, Trung đã sử dụng Facebook có nickname Triệu Phong.
Đăng tin giao bán 10 máy điện thoại gồm iPhone 5 16 GB và 32 GB trên trang giao vặt.
Anh Đặng Văn Kiên trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã đồng ý mua 10 máy điện thoại.
Với số tiền trên 20 triệu đồng. Do đã có ý định chiếm đoạt số tiền trên.
Nên Trung đã đề nghị anh Kiên chuyển tiền vào tài khoản trước rồi mới giao hàng.
Sau khi anh Kiên chuyển tiền xong thì Trung đã cắt liên lạc, chặn Facebook của anh Kiên.
anh động văn kiên chú tại huyện phù yên tỉnh sơn la đã đồng ý mua mười máy điện thoại gồm iphone năm mười sáu gb
với số tiền trên hai mươi triệu đồng do đã có ý định chiếm đoạt số tiền trên
nên trung đã đề nghị anh kiên chuyển tiền vào tài khoản trước rồi mới giao hàng
Như vậy, từ vụ án này đã cho thấy nhiều người dân còn mất cảnh giác trong khi thực hiện các giao dịch.
Trên mạng internet và đây chính là cơ hội để các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý 23 đối tượng.
Đang bị tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc vào ngày 21 tháng 7 vừa qua.
Chiều ngày 21 tháng 7, các chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Nam.
Đã ập vào bắt quả tang 23 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà riêng đối tượng Hồ Hùng ở xã Bình Triều, huyện Thăng Bình.
Thu giữ tại hiện trường hơn 330 triệu đồng, 30 điện thoại cùng nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Tụ điểm đánh bạc phức tạp này được Hồ Hùng tổ chức vào tháng 5 năm.
Và gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, từ trước đến nay phụ nữ vẫn được coi là phái yếu.
Thế nhưng một thiếu nữ 17 tuổi trú tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bằng sự dũng cảm mưu trí đã khống chế thành công bắt giữ đối tượng đột nhập vào nhà.
Dùng dao đe dọa để cướp tài sản.
Đối tượng Trần Phương Anh, 29 tuổi, tạm trú tại xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc.
Do không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định tìm nhà nào sơ hở để trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 19 h 30 phút.
Ngày 16 tháng 7, Phương Anh trèo qua mái tôn đột nhập vào nhà bà Nghiêm Thị Hoa ở cùng xã.
Tìm tài sản để trộm cắp.
Lúc này trong nhà chỉ có con gái bà Hoa là chị Hồ Mộng Tuyền.
Đối tượng đã dùng dao nhọn đe dọa buộc chị Tuyền phải đưa tiền và vàng.
Thế nhưng chị Tuyền đã rất bình tĩnh đối phó với tên trộm. Ổng kê vô cái cổ, kê cái dao vô cái cổ em vậy nè. Em mới dùng hết sức, em mới lấy tay em bẻ cái cán dao em giục bỏ xuống giường. Rồi lúc đó là ổng tán em một cái là em mới lôi ổng.
Do đột nhập vào nhà từ mái tôn, các cửa trong nhà đều bị khóa nên đối tượng không kịp tìm cách thoát thân.
Thì người thân cùng hàng xóm của nhà bà Hoa kịp thời có mặt, phối hợp cùng chị Tuyền khống chế.
Bắt giữ Phương Anh và giao cho cơ quan công an xử lý.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp.

tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm do cục công an cung cấp
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 30 tháng 7.
Mở đầu bản tin là tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 5.
Hồi 7 giờ ngày 30 tháng 7, vị trí tâm bão vào khoảng 19,9 độ Vĩ Bắc, 119,0 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển phía đông nam tỉnh Quảng Đông Trung Quốc khoảng 450 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc và mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km.
Đến 7 giờ ngày 31 tháng 7, vị trí tâm bão vào khoảng 26,2 độ Vĩ Bắc, 119,4 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ do ảnh hưởng của trường gió phân kỳ trên cao.
Nên ở khu vực này tiếp tục xuất hiện nắng nóng trên diện rộng trong 3 ngày tới với nhiệt độ là 23 đến 36 độ.
Tiết trời oi và nóng, người dân nên hạn chế ra đường trong khoảng thời gian trưa chiều để bảo vệ sức khỏe.
Với các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn thì mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Thời gian có nhiệt độ đạt ở mức là 36 độ là khoảng từ 12 đến 16 giờ chiều.
Và lúc chiều tối thì mưa có khả năng xuất hiện ở các tỉnh vùng núi nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nên không gây ảnh hưởng đến các hoạt động dân sinh.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong khoảng 3 ngày tới.
Khu vực này sẽ quay trở lại trạng thái thời tiết ít mưa, nắng nhiều và nhiệt độ sẽ tăng dần mỗi ngày.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 33 ba mươi bảy độ.
Một số nơi ở vùng núi phía tây khu vực có thể đạt ở mức là trên 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 31 tháng 7 đến ngày mùng 2 tháng 8.
Mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Tập trung chủ yếu ở phía nam khu vực, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là 25 đến 36 độ.
Các tỉnh Tây Nguyên trong khoảng 3 ngày tới, đới gió Tây Nam tiếp tục chi phối thời tiết khu vực này.
Nhưng cường độ giảm dần, tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Tuy lượng mưa được dự báo không nhiều bằng những ngày trước đó.
Nhưng bà con vẫn cần đề phòng khả năng xảy ra gió giật mạnh và sấm sét.
Với nền nhiệt độ là 21 ba mươi một độ.
Các tỉnh Nam Bộ, ban trưa trời nắng, xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Đến chiều tối thì với quá trình tích ẩm do đới gió mùa Tây Nam mang lại.
Mưa rào và rông sẽ lập lại trên khu vực, có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
với nền nhiệt độ là hai mươi bốn ba mươi ba độ